Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định số 147 phê duyệt chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2030.
Với mục tiêu và nhiệm vụ giải pháp mang tính đột phá nhằm đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn vào năm 2020.
Chiến lược khẳng định quan điểm phát triển du lịch thực sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển các ngành và lĩnh vực khác, góp phần quan trọng hình thành cơ cấu kinh tế hiện đại.
Đồng thời chiến lược nhấn mạnh phát triển du lịch bền vững, chú trọng phát triển du lịch văn hóa.
Đẩy mạnh ứng dụng thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, phát triển đồng thời du lịch quốc tế và nội địa.
Chiến lược đặt ra mục tiêu đến năm 2025, Việt Nam trở thành điểm đến hấp dẫn thuộc nhóm ba quốc gia dẫn đầu về du lịch trong Đông Nam Á.
Và 50 quốc gia có năng lực cạnh tranh du lịch hàng đầu thế giới.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 1.700 đến 1.800 nghìn tỷ đồng, tương đương từ 77 đến 80 tỷ đô la Mỹ.
Tăng trưởng bình quân 13 mười bốn trên một năm, đóng góp trực tiếp vào GDP đạt 12.
Tạo ra khoảng 5,5 đến 6 triệu việc làm, tăng trưởng bình quân 12 một 14% trên một năm.